Vô sinh hiếm muộn hiện đang là nỗi lo lắng đối với nhiều cặp vợ chồng.
Tại Việt Nam, số trường hợp vô sinh hiếm muộn cũng không hề nhỏ.
Sáng ngày 30 tháng 7 tại Hà Nội, Bệnh viện Bưu điện đã tổ chức.
Ngày hội tư vấn vô sinh hiếm muộn lần thứ 5 với chủ đề.
Buổi tư vấn giúp cho các cặp vợ chồng có thêm nhiều kiến thức.
Và hiểu biết về vấn đề vô sinh hiếm muộn. Sinh con khỏe mạnh.